Với quy mô rừng gỗ lớn, chuyển hóa rừng trồng gỗ nguyên liệu thành gỗ lớn và trồng lâm sản ngoài gỗ dược liệu.
Tỉnh Phú Yên trồng mới hơn 5.000 hectare rừng.
Cùng với đó, tỉnh cũng đã định hướng xây dựng phát triển một số cơ sở chế biến dịch vụ.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống nhân dân.
Theo đề án trồng rừng gỗ lớn và trồng lâm sản ngoài gỗ dưới tán rừng.
Từ năm 2017 đến năm 2020, tỉnh Phú Yên trồng 3.577 ha, từ năm 2021 đến năm 2025 trồng thêm 1.495 ha.
Các đơn vị được chọn và thực hiện trồng rừng là 5 ban quản lý rừng phòng hộ.
Hai ban quản lý rừng đặc dụng và các công ty doanh nghiệp lâm nghiệp trên địa bàn tỉnh đã và đang thực hiện.
Có nhu cầu đủ điều kiện để trồng rừng với mục đích kinh doanh gỗ lớn, trồng lâm sản ngoài gỗ.
Trồng dược liệu và chuyển hóa trồng rừng gỗ nhỏ thành rừng trồng kinh doanh gỗ lớn.
Đây là bước đột phá trong khảo sát quy hoạch.
Xác lập một số vùng có điều kiện tự nhiên thuận lợi, phù hợp.
Để làm cơ sở cho các chủ rừng triển khai xây dựng vùng nguyên liệu gỗ rừng trồng có năng suất chất lượng.
Ổn định phục vụ và nâng cao giá trị gia tăng sản phẩm gỗ rừng trồng qua chế biến.
Theo định hướng tái cơ cấu ngành lâm nghiệp của tỉnh.